Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam vừa có quyết định phê duyệt dự án đầu tư xây dựng công trình cầu Hà Tân.
Thuộc xã Duy Vinh, huyện Duy Xuyên với tổng mức đầu tư gần 50 tỷ đồng.
Dự án do Ủy ban Nhân dân huyện Duy Xuyên làm chủ đầu tư.
Theo thiết kế, công trình cầu Hà Tân được xây dựng vĩnh cửu với chiều dài cầu hơn 237 mét.
Từ nguồn vốn ngân sách trung ương hỗ trợ khắc phục thiên tai và ngân sách của địa phương.
Thời gian dự kiến hoàn thành vào năm 2020. Cầu Hà Tân nằm trên tuyến đường nối liền từ xã Duy Vinh.
Đến thị trấn Nam Phước, huyện Duy Xuyên, được xây dựng và đưa vào sử dụng từ năm 1994.
Hiện tại thì chiếc cầu này đang bị xuống cấp nghiêm trọng nên phải đầu tư xây dựng lại.
Nhằm ổn định đời sống và sản xuất của nhân dân.